Cơ quan chống độc quyền của Italia mới đây cho biết họ đang tiến hành điều tra Google do tập đoàn này bị cáo buộc lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường của mình.
Theo đó, cơ quan chống độc quyền của Italia cho biết Google bị cáo buộc cản trở khả năng tương tác chia sẻ dữ liệu trên nền tảng của mình với các nền tảng khác.
Trong khi đó, tập đoàn Google tự bảo vệ mình về khả năng tương tác của dữ liệu khi cho rằng những công cụ này cho phép mọi người trích xuất và chuyển dữ liệu của họ.
Đồng thời, nó được thiết kế để giúp mọi người quản lý thông tin cá nhân của mình và không cấp cho các công ty hoặc là người trung gian khác quyền truy cập vào nhiều dữ liệu hơn để bán.
Năm ngoái, Italia đã phạt Google và Apple 10 triệu euro mỗi công ty vì hai hành vi vi phạm luật người tiêu dùng, một số vì thiếu thông tin và một vì các hành vi liên quan tới việc thu thập và sử dụng dữ liệu người tiêu dùng cho mục đích thương mại.